Nhiều nhà nông ở làng hoa Vạn Thành, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng cho biết, giá hoa hồng phục vụ cho ngày lễ tình nhân đã tăng gấp 3, gấp 4 lần so với ngày thường.
Nằm cách trung tâm thành phố Đà Lạt khoảng 3 km, làng hoa Vạn Thành là một trong năm làng hoa truyền thống của thành phố này, nơi cung cấp phần lớn lượng hoa hồng của Đà Lạt.
Nhiều nhà nông trồng hoa hồng lâu năm ở làng hoa này cho biết, hiện hoa hồng nhung có giá từ 5.000 đến 6.000 đồng một cành, các loại hoa hồng màu khác có giá khoảng 4.000 đồng một cành, đó là giá bán tại nhà vườn, trong khi giá tại các cửa hàng hoa trực tiếp cung cấp cho khách hàng dao động từ 8.000 đến 15.000 đồng một cành, bao gồm các phụ kiện bó hoa.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng hiện có gần 400 hecta hoa hồng, cung cấp chủ yếu cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh miền Nam, miền Trung và thành phố Hà Nội.